Tối ngày mười tháng 10, tại đền thờ các anh hùng liệt sĩ và di tích lịch sử tỉnh Hà Nam.
Báo Nhân dân phối hợp cùng tỉnh Hà Nam trọng thể tổ chức lễ kỷ niệm 115 năm ngày sinh đồng chí Lương Khánh Thiện.
Người lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Do nhà nước truy tặng đối với 9 nữ liệt sĩ dân quân pháo phòng không Lam Hạ.
Dự chương trình có các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Cùng dự còn có lãnh đạo báo Nhân dân, lãnh đạo tỉnh Hà Nam, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương.
Lãnh đạo các tỉnh, thành phố, các đồng chí lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các gia đình liệt sĩ và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Xuyên suốt chương trình là những ca khúc ngợi ca mảnh đất và con người Hà Nam cần cù chịu khó và hiếu học.
Có tinh thần yêu nước, anh dũng, chống giặc ngoại xâm, mà tiêu biểu là người cộng sản kiên trung Lường Khánh Thiện.
Lương Khánh Thiện, sinh năm 1903 tại thôn Mễ Thượng, xã Mễ Tràng, huyện Thanh Liêm.
Nay thuộc phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, trong một gia đình nhỏ nho nghèo có truyền thống yêu nước.
Dù hoàn cảnh rất khó khăn, nhưng từ nhỏ, đồng chí được gia đình quan tâm chăm lo, chăm sóc, ăn học chú đáo.
Với tư chất thông minh và tâm hồn nhạy cảm, tuổi ấu thơ gắn liền với quê hương, người lao động nghèo khổ.
Đồng chí thấu hiểu nỗi khổ cực, tủi nhục của người dân mất nước.
Chính gia cảnh và cuộc sống lầm than của nhân dân.
Đã sớm nhen nhóm trong con người đồng chí Lương Khánh Thiện tính tự lập, tình nhân ái.
Lòng căm thù kẻ áp bức bóc lột đến tận cùng và nung nấu ý chí.
Phải đánh đổ đế quốc phong kiến, giành độc lập tự do cho dân tộc.
Từ năm 1923 đến năm 1928, đồng chí đi học, đi làm thợ, vừa học vừa làm công nhân.
Được giác ngộ và hoạt động cách mạng tại Hải Phòng, Nam Định và Hà Nam.
Năm 1929, đồng chí gia nhập tổ chức Đông Dương Cộng sản Đảng.
Tháng 5 năm 1930, Lương Khánh Thiện bị bắt, bị kết án khổ sai tù chung thân và bị đày ra Côn Đảo.
Năm 1936, đồng chí được ân xá, tiếp tục về Hà Nội hoạt động.
Được bầu vào tham gia xứ ủy Bắc Kỳ từ năm 1937 đến 1945.
Đồng chí Lương Khánh Thiện đảm nhận nhiệm vụ giữ chức Bí thư Xứ ủy Bắc Kỳ, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Được phân công làm bí thư liên tỉnh B gồm Hải Phòng, Quảng Yên, Hòn Gai, Hải Dương, Hưng Yên.
Kiến An và trực tiếp làm bí thư Thành ủy Hải Phòng.
Ngày 18 tháng 1 năm 1941, đồng chí Lương Khánh Thiện bị địch bắt tại xóm Thượng Lý, thành phố Hải Phòng.
Địch đã rụ rỗ rồi tra tấn dã man, dùng đủ mọi thủ đoạn hòng khai thác thông tin bí mật của Đảng.
Nhưng trước sau, chúng chỉ nhận được ở đồng chí Lương Khánh Thiện một câu trả lời không biết.
Không khuất phục được người chiến sĩ cộng sản kiên trung, tòa án thực dân Pháp đã kết án tử hình đồng chí Lương Khánh Thiện.
Lúc đó, đồng chí Lương Khánh Thiện mới 30.
Người đồng chí đồng đội của ông, chiến sĩ cách mạng Hoàng Cương là bạn tù ở Hỏa Lò.
Ngay sau khi ông mất đã làm những vần thơ đầy xúc động.
Kiến An tiếng súng nổ rồi, để lại thương nhớ ngậm ngùi trong ta.
Cầm bút viết, mắt nhòa, lệ nhỏ.
Mấy dòng này khôn tỏ lòng tôi.
Hỡi ôi anh Khánh Thiện ơi, làm tròn nhiệm vụ với đời thế xong.
Máu anh đổ, cờ hồng thêm đỏ, hồn núi sông soi tỏ lòng anh.
Rồi đây sử sách lưu danh Lường Khánh Thiện.
Đã hy sinh trọn đời.
Cũng tại chương trình, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân do nhà nước truy tặng.
Cho 9 nữ liệt sĩ dân quân pháo phòng không Lam Hạ.
Trong những trận chiến đấu chống Mỹ ác liệt.
Nữ dân quân tự vệ anh dũng hy sinh khi tuổi đời còn rất trẻ.
Giờ đây, tên tuổi của các chị đã mãi mãi đi vào huyền thoại.
Trở thành niềm tự hào của mỗi người con quê hương Hà Nam.